Trưa nay 29 tháng 6, tại một xưởng thi công quảng cáo trên đường Mậu Thân.
Phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Thời điểm trên tại xưởng thi công quảng cáo là giờ nghỉ trưa nên không có ai bên trong và cửa đóng kín.
Khi người dân phát hiện khói bốc lên mù mịt và lửa bốc cháy ngùn ngụt trong xưởng này.
Nên đã tri hô và điện báo lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Thuận.
Hai xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đến hiện trường.
Cùng phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy siêu thị Co.opmart Phan Thiết để tiến hành chữa cháy.
Lực lượng chức năng đã dùng cưa sắt cắt cửa nhôm để phun nước vào bên trong.
Đến khoảng 13 giờ đám cháy được khống chế, phần mái của nhà xưởng đổ sập xuống.
Nhiều đồ đạc bên trong cháy rụi. Cơ quan công an đã khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân.